Thưa quý vị và các bạn, những năm trước đây, toàn ngành nông lâm ngư nghiệp chỉ loanh quanh với con số 3.000 doanh nghiệp.
Chiếm chưa đến 1% tổng số doanh nghiệp của cả nước.
Nhưng riêng năm 2017, số lượng doanh nghiệp làm nông nghiệp đã có bước đột phá khi có thêm 1.995 doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Đưa tỷ trọng số doanh nghiệp của ngành lên 1,5.
Sự quan tâm của các doanh nghiệp có tiềm lực kinh tế, kinh nghiệm thương trường dày dặn đang mang đến luồng sinh khí mới cho ngành nông nghiệp.
Chương trình Kinh tế và Dự báo của chúng tôi hôm nay sẽ đề cập đến nội dung này.
Giờ đây không còn ngạc nhiên, lạ lẫm khi những cái tên, thương hiệu đình đám trong lĩnh vực bất động sản.
Tài chính, công nghiệp đi cùng với cây con, rau xanh, hoa trái. Năm 2017 đã có tới 2.000 doanh nghiệp đầu tư khu vực nông nghiệp của chúng ta, trong đó kể cả những tập đoàn lớn, các doanh nghiệp vừa và những doanh nghiệp nhỏ, trong đó có một bộ phận phong trào của những người trẻ đã quan tâm đối với khu vực nông nghiệp, đầu tư và phát triển khắp mọi vùng.
Đất nước. Đây là một cái tín hiệu rất vui. Và nếu như không có được các doanh nghiệp đầu tư.
Để trở thành hạt nhân liên kết với các hợp tác xã và người nông dân thì quá trình tái cấu chúng ta không thể thành công.
Do đó chúng tôi coi đây là một tín hiệu vui nhưng chúng ta cần phải tăng cường hơn.
Bởi vì cho đến nay chúng ta mới chỉ có gần 6.000 doanh nghiệp đầu tư vào khu vực này.
So với tiềm năng lợi thế, so với yêu cầu thì con số này chưa đáp ứng được.
Vào tháng 1 năm 2014, một sự kiện được dư luận rất chú ý.
Đó là ngân hàng Standard Chartered Việt Nam và công ty cổ phần bảo vệ thực vật An Giang.
Ký kết hợp đồng tài trợ xây dựng cánh đồng mẫu lớn với tổng giá trị 70 triệu đô la.
Quyết định làm nông nghiệp, trồng rau sạch của tập đoàn Vingroup được công bố vào đầu năm 2000.
Việc tham gia vào lĩnh vực nông nghiệp, sản xuất các sản phẩm rau quả hữu cơ.
Giúp Vingroup cạnh tranh trên thị trường bán lẻ với thương hiệu Vinmart.
Còn với TH True Milk, khởi nguồn cho việc thực hiện phát triển nông nghiệp hiện đại.
Năm 2009, trang trại nuôi bò và nhà máy chế biến sữa đầu tiên của TH có mặt tại Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Đến nay, doanh nghiệp này đã ứng dụng công nghệ tiên tiến vào từng mô hình sản xuất.
Phát triển nhiều lĩnh vực từ sữa, sản xuất rau hữu cơ đến dược liệu.
Thành công nó cũng rất lớn. Đến ngày hôm nay, tôi khẳng định rằng TH rất thành công trong nông nghiệp. Thứ nhất, họ đã đi xong sữa. Thứ hai, họ đã đi xong rau, chuẩn bị tôi sẽ bán toàn bộ rau sạch cho toàn thị trường theo tiêu chuẩn toàn bộ organic của châu Âu và Mỹ. Tôi đã công bố năm rồi rồi.
Thứ hai nữa là sản phẩm mà tôi hôm nay không bí mật nữa, tôi cũng làm ở thị trường Mỹ.
Đó là sản phẩm về dược liệu.
Đó là Việt Nam về tất cả mấy 4,5% rừng này ta phải đi bằng dược liệu dưới tán rừng.
Xu hướng chuyển dịch đầu tư của các doanh nghiệp trong nước sang lĩnh vực nông nghiệp là rất thức thời.
Phù hợp với tiềm năng, điều kiện của Việt Nam.
Điều ai cũng có thể thấy, nông nghiệp là ngành có tiềm năng và lợi thế nhất của nước ta.
Đây là ngành duy nhất.
Xuất siêu và có thể cạnh tranh với các nền kinh tế khác.
Trong sân chơi này không chỉ có các nhà đầu tư lớn trong nước.
Theo Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO, trước đây đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam.
Tập trung chủ yếu ở lĩnh vực công nghiệp.
Nhưng thời gian gần đây, các nhà đầu tư Nhật Bản đã chuyển hướng vào lĩnh vực dịch vụ, nông nghiệp.
Một trong số đó là tập đoàn Cato đang hợp tác với tỉnh Bình Định.
Trong việc thực hiện dự án trị giá 771.000 đô la về đánh bắt cá ngừ.
Kéo dài đến năm hai nghìn hai mươi.
Hay tại Lâm Đồng, công ty Nico Foods đang thực hiện dự án trị giá 820.000 đô la.
Về phát triển cà chua chất lượng cao.
Chúng tôi nhận thấy Việt Nam có rất nhiều tiềm năng cũng như có nhiều điều kiện.
Để thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ những ngành nông nghiệp.
Với hơn 90 triệu dân, lại có dân số trẻ.
Đó là một nguồn nhân lực vô cùng dồi dào và cũng là một điểm mạnh của Việt Nam.
Ngành nông nghiệp Việt Nam là một trụ cột vững chắc của nền kinh tế.
Có đóng góp lớn cho tăng trưởng kinh tế.
Xuất khẩu và nỗ lực bình ổn kinh tế chung.
Vừa giữ trọng trách đảm bảo an ninh lương thực cho hơn 90 triệu dân.
Lại vừa xuất khẩu, mang lại nguồn thu cho đất nước.
Với những thỏa thuận về hợp tác phát triển lĩnh vực nông nghiệp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trong những năm gần đây, các nhà đầu tư của Nhật Bản rất quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Nhằm thiết lập chuỗi giá trị nông sản tại Việt Nam.
Bao gồm sản xuất nông nghiệp, vận chuyển, lưu thông, chế biến và tiếp thị.
Có thể nói, lĩnh vực nông nghiệp của Việt Nam đang trở nên hấp dẫn với các nhà đầu tư, doanh nghiệp của Nhật Bản.
Và tôi tin là Việt Nam có rất nhiều cơ hội để các doanh nghiệp Nhật Bản.
Cũng như doanh nghiệp nước khác tìm đến đầu tư.
Có thể thấy, ngành nông nghiệp Việt Nam đang hội tụ cả hai yếu tố lợi ích và thời cơ.
Và không bỏ qua cơ hội này, các hợp tác xã, doanh nghiệp nhỏ, hộ gia đình, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cũng đã và đang tìm đến lĩnh vực nông nghiệp.
Đây là lĩnh vực có rất nhiều cửa ngách với những đòi hỏi không quá lớn về tiềm lực, nguồn vốn ban đầu. Thông qua các cái dự án, các cái mô hình ứng dụng khoa học công nghệ này thì đã làm cho cái năng suất, làm tăng cái năng suất trong sản xuất nông nghiệp cũng như.
Tăng cái giá trị của các sản phẩm nông nghiệp hơn, tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương, tăng thu nhập cho người dân và góp phần.
Để thực hiện thành công chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện.
Chính xu hướng đầu tư vào nông nghiệp của các doanh nghiệp lớn đã và đang tạo cú hích.
Lôi kéo nhà nông, nhà đầu tư, doanh nghiệp ở mọi quy mô, cấp độ tham gia vào lĩnh vực này.
Thưa quý vị.
Và các bạn, kinh tế Việt Nam đã tăng tốc thành công trong năm 2017, nhưng không vì thế mà lạc quan quá đà.
Năm 2018 được cho là một năm nhiều thách thức.
Để tạo sự xoay chuyển cho năm 2018, theo các chuyên gia kinh tế.
Cần phải thực hiện một số đầu việc, trong đó có thúc đẩy khởi nghiệp.
Đẩy mạnh nông nghiệp công nghệ cao và công nghiệp 4.
Các doanh nghiệp lớn đầu tư vào nông nghiệp đã thành công chủ yếu là do quy mô đủ lớn.
Chủ động được nguồn vốn, nguồn nhân lực, chọn đúng đối tượng đầu tư.
Địa điểm đầu tư, có công nghệ tốt và tổ chức sản xuất theo chuỗi giá trị sản phẩm.
Từ tạo vùng nguyên liệu, sản xuất đến sản phẩm cuối cùng và chủ động thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Cũng vì thế, nhiều chuyên gia đã có cùng quan điểm rằng chỉ có doanh nghiệp mới giải quyết được.
Những nút thắt trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng.
Và phát triển bền vững, đó là thị trường, vốn và công nghệ.
Để có một nền nông nghiệp hàng hóa hiện đại hóa, có sức cạnh tranh cao.
Có hiệu quả cao phải có doanh nghiệp dẫn dắt, kể cả áp dụng khoa học công nghệ.
Phải có doanh nghiệp. Và đặc biệt là để xâm nhập và chiếm lĩnh, giữ vững và phát triển thị trường.
Và hỗ trợ doanh nghiệp cũng chính là hỗ trợ nông dân.
Không có doanh nghiệp thì nông dân cũng làm ra cũng không thể làm được sản phẩm.
Có chất lượng, không thể bán được có hiệu quả cao.
Ở đây là một cái bài toán tổng thể. Nên chúng tôi xác định là tạo môi trường thuận lợi.
Để các doanh nghiệp đầu tư và hoạt động có hiệu quả nông nghiệp là khâu then chốt.
Trong thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp.
Chúng tôi đang tiếp tục phát triển mô hình nhà đặc khu.
Các mô hình nhà là mô hình hiện nay là mô hình phát triển tiêu biểu nhất.
Ở chung các Vidico hiện nay.
Đối với sản xuất nuôi trong nhà thì luôn luôn thì giúp cho chúng ta.
Thứ nhất là kiểm soát được, thứ nhất về yếu tố sản xuất.
Các yếu tố sản xuất là yếu tố quan trọng nhất.
Nó phụ thuộc vào quá trình thời tiết, mùa vụ.
Chúng tôi đã sẽ định hướng thì phát triển tiếp tục các mô hình nhà.
Để làm sao đưa những cây trồng.
Tính ưu việt nhất, có những cái sáng tạo riêng.
Không những là gì áp dụng những cái kỹ thuật khoa học.
Mà luôn luôn là cải tiến những công nghệ làm sao để phù hợp nhất.
Kể cả công nghệ của Israel hay công nghệ trong nước.
Thì những sáng kiến mà chúng tôi đưa vào.
Thì bao giờ định hướng sau này thì giúp cho cơ cấu cây trồng.
Và trong cả sản xuất, thứ nhất năng suất và giảm công chi phí.
Giảm công lao động để làm sao đưa đến cái hiệu quả kinh tế cao nhất.
Với giá trị vốn đầu tư.
Hàng tỷ đô la từ nguồn vốn của doanh nghiệp và huy động vốn của tín dụng.
Trong đó có những tập đoàn rất lớn, khu vực kinh tế nông nghiệp đang chuyển động.
Dòng vốn lớn có sức lan tỏa đang tạo nên sự thay đổi.
Trong cách nghĩ, cách làm của chính quyền địa phương.
Nơi được doanh nghiệp đầu tư, đến từng hộ gia đình, hợp tác xã.
Cách làm tới đây thì tôi nghĩ là nó rất là một cái sự thách thức rất là lớn.
Thách thức lớn này là gì?
Là làm sao cho những người nông dân mà vốn.
Hiện nay đang làm một cách rất là manh mún, lẻ tẻ.
Không có tổ chức gì cả, trở thành những người nông dân có tổ chức.
Cái này là khó.
Nhưng mà tôi nghĩ là cũng không phải là cái khó lớn.
Nếu mà chúng ta có một cái quyết tâm chính trị cao.
Tiềm năng của Việt Nam thì cũng có rất là lớn.
Nếu mà bà con nông dân mà lại hợp tác được và liên kết được và tốt.
Thì lại bán được cả.
Thế giới. Lợi thế của Việt Nam là có đa dạng sản phẩm từ ôn đới đến nhiệt đới.
Còn thứ hai thì lại có tiềm năng và lại có cơ hội là bà con liên kết với nhau.
Để có được nhiều hơn sự quan tâm của nhà đầu tư.
Giữ chân được doanh nghiệp đã bước vào lĩnh vực nông nghiệp.
Cần có những thay đổi về chính sách, đặc biệt là chính sách đất đai và tín dụng.
Điều các doanh nghiệp cho là nan giải nhất khi đầu tư vào nông nghiệp là quỹ đất.
Do chính sách ruộng đất hiện nay.
Việc tìm ra những khu đất có diện tích lớn.
Để phát triển nông nghiệp quy mô lớn là rất khó.
Trong năm 2018 và thời gian tới.
Bộ tiếp tục tham mưu Chính phủ để có những chính sách.
Những cơ chế hấp dẫn hơn, khuyến khích hơn.
Các doanh nghiệp, các thành phần kinh tế đầu tư vào khu vực nông nghiệp.
Thí dụ nhưng một trong những chùm chính sách rất lớn đó là sửa đổi cái nghị định 210.
Đầu tư khu vực nông nghiệp.
Thì hiện nay các bộ ban ngành, Bộ Kế hoạch Đầu tư là cái cơ quan chủ trì.
Cho đến nay cũng đã chuẩn bị cơ bản xong.
Thời gian tới rất gần đây là chính phủ sẽ ban hành.
Cùng với đó là các cái cơ chế chính sách khác sẽ được điều chỉnh theo hướng.
Là khuyến khích các thành phần kinh tế, nhất là các doanh nghiệp.
Trong đó có doanh nghiệp vừa nhỏ tập trung đầu tư nhiều hơn vào khu vực này.
Chúng tôi coi đây là một trong những giải pháp đột phá.
Để giúp cho cái quá trình tái cấu nông nghiệp của chúng ta.
Hay quá trình sản xuất chuỗi giá trị nó sẽ thực hiện kết quả hơn.
Bên cạnh đó, những nút thắt về thủ tục hành chính.
Cũng cần được gỡ bỏ để doanh nghiệp an tâm đầu tư.
Các địa phương, các ngành, đặc biệt là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cần có những hành động cụ thể, thể hiện rõ cam kết đồng hành với doanh nghiệp.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn trong đầu tư sản xuất.
Hỗ trợ hiệu quả trong ổn định nguồn cung sản phẩm, vùng nguyên liệu.
Cũng như phát triển thị trường tiêu thụ.
Thưa quý vị và các bạn, sự tham gia của khối doanh nghiệp tư nhân vào.
Nông nghiệp cũng có giá trị vô cùng quan trọng.
Doanh nghiệp sẽ không chỉ mang theo đồng vốn, còn quý hơn tiền.
Đó là kinh nghiệm, năng lực quản lý, tổ chức xây dựng thương hiệu.
Và khả năng tiếp cận công nghệ mới, ứng dụng khoa học.
Để quý vị có cái nhìn rõ hơn về những bước đi của doanh nghiệp khi đầu tư vào nông nghiệp.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Phạm Thành Công.
Chủ tịch tập đoàn GFS.
Có lẽ đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy đến một mô hình viện nghiên cứu trong doanh nghiệp tư nhân. Ý tưởng của ông là gì khi mà hình thành cái mô hình này?
Hay là về những vấn đề mang tính chiến lược của tập đoàn thưa ông?
Xuất phát từ 90% hiệu quả kinh doanh đem lại là bất động sản và các ngành khác.
Và chúng tôi đã thành lập Viện Ứng dụng Công nghệ để phát triển khoa học công nghệ.
Trong phát triển khoa học công nghệ thì vai trò của viện chỉ là khâu đầu để nắm bắt.
Sàng lọc và.
Phản biện kỹ các công nghệ có đảm bảo đưa vào thực tế được khả thi hay không.
Trong khoa học thì.
Trong khoa học hiện nay thì chúng tôi dành 70% cho nông nghiệp.
Trong nông nghiệp thì chúng tôi lại dành trọn cái sự quan tâm vào phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Và trong nông nghiệp hữu cơ thì chúng tôi lại dành chọn 70% cho dược liệu.
Và không những là dược liệu hữu cơ công nghệ cao.
Mà nó còn phải thể hiện được đặc sắc, tính đặc sắc của vùng nhiệt đới nóng ẩm.
Bốn mùa của Việt Nam có rất nhiều cái sản phẩm đặc sắc cần phải cho thế giới biết.
Như vậy, cái vai trò viện là giai đoạn có thể nói là khởi đầu cho cái chuỗi mà chúng tôi quan tâm.
Bản thân phát triển nông nghiệp công nghệ cao, hữu cơ và đặc sắc.
Nó là một chuỗi không bao gồm rất nhiều khâu.
Từ gieo giống, chăm sóc, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Rồi thu hoạch, chế biến, bảo quản, thậm chí đến thương mại điện tử.
Truy xuất nguồn gốc và thậm chí lên đến khi bàn ăn hoặc thuốc.
Sử dụng hoặc thực phẩm chức năng sử dụng là nó còn có cả văn hóa của sản phẩm.
Thì đây là một cái chuỗi mà chúng tôi đã chuẩn bị tất cả các khâu.
Là cả một cái quá trình mà không thể để hỏng bất cứ một cái mắt xích nào.
Trong chuỗi xuyên suốt của giá trị gia tăng của sản phẩm nông nghiệp.
Vâng, rõ ràng là những câu trả lời của ông hết sức thú vị.
Chúng tôi cũng hết sức bất ngờ khi mà chúng tôi cũng đã chuẩn bị một cái kịch bản.
Qua cái buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Tuy nhiên với những câu trả lời đấy thì chúng tôi cũng phải điều chỉnh lại một chút.
Thưa ông, một doanh nghiệp kinh doanh bất động sản với 90% doanh thu từ các dự án bất động sản.
Lại điều chỉnh chiến lược sang phát triển nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
Một sự điều chỉnh chiến lược có thể nói là khó có thể nghĩ tới.
Ông bắt đầu mô hình với viện nghiên cứu trong doanh nghiệp.
Vậy bước tiếp theo của ông sẽ là gì?
Có thể nói viện là khởi động cho các dự án.
Công nghệ cao của chúng tôi.
Còn khi dự án được thẩm định kỹ và nắm chắc.
Thì nó được chuyển cho các doanh nghiệp trong tập đoàn.
Và các doanh nghiệp ngoài tập đoàn có thể triển khai thực hiện.
Quả thực là rất công phu bài bản.
Tôi rất hy vọng vào chiến lược phát triển của GFS của ông sẽ thành công.
Đặc biệt gần đây phát triển công nghiệp.
Hữu cơ đang được rất quan tâm ở tầm chiến lược.
Khi mà Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Nông nghiệp.
xây dựng đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Tại diễn đàn quốc tế nông nghiệp hữu cơ Việt Nam phát triển và hội nhập.
Cuối năm 2010 vừa rồi.
Xem ra GFS đang đi trước một bước trong sự chuẩn bị để phát triển nông nghiệp hữu cơ thưa ông?
Nói đúng ra là GFS đang cụ thể hóa.
Chiến lược phát triển của Đảng.
Chính phủ.
Giải quyết các mâu thuẫn cụ thể trong phát triển sản xuất.
Mà đặc biệt là nông nghiệp.
Và nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao đặc sắc.
Thì chúng tôi phải giải quyết rất nhiều bài toán cụ thể.
Đơn giản là tại sao lại là hữu cơ?
Mà không phải là sạch.
Tại sao lại là dược liệu mà không phải là chỉ là sản phẩm thực phẩm?
Tại sao lại là sản phẩm đặc sắc của Việt Nam mà lại không phải là sản phẩm hữu cơ đơn thuần?
Dược liệu đơn thuần.
Tất cả đều có logic của nó, đều có nguyên.

Chúng tôi muốn hướng tới một cái.
Sự phát triển bền vững và có hiệu quả cao.
Bởi vì nói đến nông nghiệp.
Nhiều người cho rằng là các nước đều phải trợ giá.
Nhưng chúng tôi không trông chờ vào bất cứ một cái trợ giá nào.
Và chúng tôi quyết tâm là bằng khoa học công nghệ.
Chúng ta sẽ lấy được giá trị gia tăng, lấy được hiệu quả.
Và trên cơ sở giá trị gia tăng hiệu quả đó sẽ tạo ra sức lan tỏa của nông nghiệp. Đó là chiến lược phát triển của chúng tôi. Vâng, một mùa xuân mới lại đến, thay mặt những người làm chương trình, chúc ông sức khỏe.
Và giữ vững tay lái con thuyền GPS mà tôi nghĩ nó đang ra biển lớn thực sự. Xin cảm ơn ông về cuộc trao.

Các doanh nghiệp lớn đang phát đi những tín hiệu tốt. Tuy nhiên.
Đồng vốn từ doanh nghiệp sẽ mạnh lên.
thay mặt những người làm chương trình chúc ông sức khỏe và giữ vững tay lái con thuyền gps

Với doanh nghiệp, người nông dân cần có sự nỗ lực thay đổi tư duy, phương thức sản xuất.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.